Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều qua ngày 4 tháng 12.
Ở phía Bắc đã có một bộ phận không khí lạnh di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo từ chiều tối ngày 6 tháng 12, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ.
Khoảng chiều tối và đêm ngày 6 tháng 12, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu Đông Bắc Bắc Bộ.
Ngày bảy tháng mười hai sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Từ đêm ngày 6 tháng 12, khu vực Đông Bắc Bắc Bộ trời chuyển rét.
Từ ngày bảy tháng mười hai, các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C, ở vùng núi Bắc Bộ từ 11 đến 13 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh áp thấp nên từ chiều tối ngày sáu tháng mười hai.
Các tỉnh ở vùng núi phía Bắc có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó vùng mưa mở rộng xuống các khu vực khác ở Bắc Bộ.
Tại Hà Nội gần sáng ngày bảy tháng mười hai có mưa rào và rông, trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C.